Thưa quý vị và các bạn, năm nào cũng vậy, cứ vào dịp Tết, tình trạng khan hiếm máu lại trở thành nỗi ám ảnh đối với người bệnh và đội ngũ các bác sĩ.
Đáng chú ý, việc khan hiếm hai nhóm máu A và O đang diễn ra không chỉ riêng tại Hà Nội.
Mà còn xảy ra ở nhiều trung tâm truyền máu khác trên khắp cả nước.
Và trên thực tế đã có nhiều ca bệnh vì thiếu máu mà mạng sống của bệnh nhân không thể bảo toàn.
Cho đi là còn mãi, đó là điều mỗi người đã và đang hiến những giọt máu quý giá của mình cho đồng loại cảm nhận được sâu sắc hơn ai hết.
Hiến máu không gây ảnh hưởng đến sức khỏe, thậm chí còn có một số tác dụng tích cực nhất định đối với cơ thể của người hiến máu.
Lượng máu đã hiến sẽ được cơ thể nhanh chóng tái tạo phục vụ cho quá trình tuần hoàn.
Hiến máu không mất nhiều thời gian và sức lực nhưng rất cần thiết cho xã hội.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Sức khỏe và Cuộc sống đã hết.